Bế mạc trong tuần vừa qua. Cuộc thi do Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch, Cục Nghệ thuật biểu diễn cùng Hội Nghệ sĩ múa Việt Nam phối hợp tổ chức.
Trước khi đến với nội dung này, mời quý vị và các bạn cùng điểm lại những hoạt động văn hóa văn nghệ đáng chú ý đã diễn ra tuần qua.
Tại Hà Nội đang diễn ra triển lãm ảnh Vì một Hà Nội thanh lịch văn minh.
Sự kiện nằm trong chuỗi hoạt động do Sở Văn hóa và Thể thao Hà Nội tổ chức.
Hướng tới kỷ niệm 20 năm thủ đô Hà Nội được Tổ chức Giáo dục Khoa học và Văn hóa của Liên Hợp Quốc trao tặng danh hiệu Thành phố vì Hòa bình.
Tác phẩm trong triển lãm là những hình ảnh, tư liệu về Bác Hồ, về tư tưởng, đạo đức, phong cách của người.
Đồng thời cũng giới thiệu tới công chúng vẻ đẹp nghìn năm văn hiến của Hà Nội, đặc biệt là nét thanh lịch, văn minh.
Triển lãm mong muốn gửi tới công chúng thông điệp về một Hà Nội mang đậm giá trị của sự lịch lãm, tinh tế, hào hoa nhân ái.
Đồng thời nhắc nhở, định hướng cho người dân trách nhiệm gìn giữ và phát huy những nét đẹp truyền thống ấy.
Triển lãm được diễn ra tại số 45 phố Tràng Tiền, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội, kéo dài đến hết ngày 12 tháng 8.
Nhằm mục đích kêu gọi giảm thiểu lượng rác thải ra môi trường đang ngày càng quá tải.
Triển lãm Xả rác ít thôi đã được tổ chức tại Trung tâm Văn hóa Pháp.
Không gian triển lãm được bao phủ bởi các tác phẩm với chủ đề.
Cơn sóng rác thải nhựa miêu tả lượng rác thải vô cơ rất lớn chỉ từ một gia đình bốn người thải ra trong vòng 6 tháng.
Bên cạnh đó, nhiều mô hình sắp đặt cung cấp thêm các thông tin về hiện trạng môi trường khiến người xem phải lưu tâm.
Triển lãm Xả rác ít thôi mang đến một góc nhìn mới, đó là bên cạnh việc tập trung vào việc xử lý lượng rác thải ra.
Việc thay đổi những cách thức sản xuất và tiêu dùng của xã hội.
Cũng là cách thức để giảm lượng rác đang ngày một tăng, gây nhiều tác hại đối với môi trường và sức khỏe người dân.
Mới đây tại Hà Nội đã diễn ra buổi gặp mặt nhân chứng lịch sử American Pilots in Vietnam, phi công Mỹ ở Việt Nam.
Tham dự chương trình có các nhân chứng tiêu biểu như một số tướng lĩnh, anh hùng lực lượng vũ trang đã trực tiếp chiến đấu với lính bộ binh Mỹ trên chiến trường.
Trong khuôn khổ buổi gặp mặt, cuốn sách tiếng Anh American Pilots in Vietnam chính thức được giới thiệu đến độc giả.
Đây là phiên bản rút gọn nội dung của cuốn sách Phi công Mỹ ở Việt Nam.
Từng gây tiếng vang khi ra mắt lần đầu tiên vào năm 2014 do tác giả Đặng Vương Hưng sưu tầm, biên soạn.
Thông qua cuốn sách, thêm một lần nữa khẳng định tinh thần nhân văn của phía Việt Nam đối với vấn đề tù binh chiến tranh.
Nhiều người trong số họ về sau này đã có những đóng góp tích cực trong việc hàn gắn vết thương chiến tranh và mối quan hệ hữu nghị, hợp tác giữa hai dân tộc.
Càng trở nên dễ dàng và phổ biến thì càng có thêm nhiều thắc mắc xung quanh chủ đề này.
Đi du học cần phải chuẩn bị những gì ngoài vấn đề tài chính, nên học trường nào, có nên nộp hồ sơ vào ngành hot, du học xong thì nên định cư hay về nước. Và cũng gần như là quên cái application rồi, bởi vì cái người quay người ta bảo: "Ơ, thế ngày mai thế chuẩn bị gì chưa?"
Du học ký, Vạn dặm có chi là một cuốn sách hữu ích giúp các bạn trẻ và các bậc phụ huynh trả lời được những câu hỏi đó.
Du học Khí vận có chi là một cái cuốn sách mà bọn mình nghĩ rằng nó sẽ đem lại một cái luồng gió mới đối với cả cái chủ đề này dành cho các bạn trẻ.
Là bởi vì sao bọn mình không hề nói về những cái bí kíp hay là không hề nói về những cái cách làm thế nào để bạn lọt vào trường tốt hay là bạn được học bổng cao hay là vân vân.
Mà bọn mình nói câu chuyện bản chất hơn là bạn hãy trả lời câu hỏi tại sao bạn muốn đi du học.
Thường thì mọi người đi du học, mọi người nghĩ đến là trường nào, rồi là khoa nào, ngành nào hot.
Nhưng mà mọi người không đặt ra câu hỏi cho mình đầu tiên là câu hỏi bản chất hơn là tại sao tôi phải đi, tại sao đi học thì lại tốt hơn là ở Việt Nam.
Và trái với những cái gì mà mọi người thường nghĩ về du học thì qua những cái câu chuyện của các bạn du học sinh này thì.
Chúng ta có thể thấy được một cái góc nhìn khác về câu chuyện du học.
Nó có thể là những cái trải nghiệm rất là nhiều góc cạnh khác nhau, có cả những chuyện vui, những chuyện buồn.
Những cái chuyện mà các bạn du học sinh đã phải rất là nỗ lực để vượt qua, để khẳng định bản thân mình cũng như là thể hiện cái giá trị Việt Nam trên thế giới.
Du học ký Vạn dặm có chi tập hợp các câu chuyện của những bạn trẻ Việt đang hoặc đã du học ở nước ngoài.
Viết về những thử thách phải đối mặt từ khoảng cách trong văn hóa và lối sống, tới sự kỳ thị về chủng tộc hay những bỡ ngỡ.
Khi đang được bố mẹ bao bọc, bỗng một ngày phải đi làm thêm, rửa bát, phụ bếp kiếm thêm thu nhập.
Bên cạnh đó là những câu chuyện nói về cách vượt qua sự cô đơn, lạc lõng nơi xứ người.
Trong những người đó, có người đã đạt được những thành tựu nhất định, có cả những người đi để ở lại, đi để trở về.
Có người tự nhận mình thất bại trên con đường du học nhưng vẫn vươn lên trở thành một công dân toàn cầu đúng nghĩa.
Cuốn sách còn có những góc nhìn đắt giá từ chính phụ huynh có con đi du học.
Giống như bây giờ nó rất là phổ biến, nó giống như là thi đại học, ai cũng thi đại học và ai cũng muốn đi du học.
Và đa số bạn bè mình gặp đều muốn đi du học, thì cái mình chỉ mong đó là họ qua bài viết của mình.
Cũng như nhiều bài viết của các bạn khác trong sách, họ có thể chuẩn bị tốt hơn được cho cái hành trình sắp tới.
Bởi vì mọi người mình thấy rất là tập trung rất nhiều vào cái lúc đi, nhưng mà không tập trung là họ sẽ đi xong như thế nào.
Họ đi thì họ quan tâm đến đất nước, đến trường, rồi đến cái ngành học.
Rồi sẽ làm gì sau khi học.
Nhưng mà làm ở đâu thì lại không ai biết điều đó.
Ngoài ra có một vấn đề với du học, đó là đa số phụ huynh quyết định cho con.
Con là người đi du học nhưng mà phụ huynh lại quyết định.
Cho nên là có một cái sự chênh lệch ở đây về cái trải nghiệm của phụ huynh và trải nghiệm của học sinh.
Thì những cái bài viết này nó đem được cái trải nghiệm thực tế của học sinh về để phụ huynh có thể hình dung được con mình sẽ phải đối mặt với những gì.
Với những câu chuyện hết sức chân thật, gần gũi của chính những người trong cuộc.
Cuốn sách Du học ký Vạn dặm có chi.
Đem lại một góc nhìn đa chiều và bản chất hơn về du học tới những bạn trẻ đang có ước mơ xuất ngoại.
Và tới chính các bậc phụ huynh quan tâm tới chuyện cho con đi ra nước ngoài.
Giúp cho các bạn trẻ và các bậc phụ huynh có được cái nhìn đúng đắn.
Và có được sự chuẩn bị tốt nhất cho quãng thời gian du học của mình và con cái mình.
Cuộc thi Tài năng trẻ biên đạo múa toàn quốc 2019 có 26 thí sinh đến từ khắp cả nước đăng ký dự thi.
Đây là lần thứ ba cuộc thi được tổ chức sau thành công của hai kỳ thi trước vào các năm 2013 và 2014.
Cuộc thi hướng đến mục đích tạo ra một sân chơi cho những nhà biên đạo trẻ tài năng.
Khuyến khích những ý tưởng mới mẻ giúp phát triển nghệ thuật múa.
Theo quy chế, các thí sinh dự thi năm nay là các biên đạo múa đang công tác tại các đơn vị nghệ thuật chuyên nghiệp công lập và ngoài công lập và dưới 35 tuổi.
Tác phẩm dự thi là các sáng tác mới từ năm 2019 ở thể loại múa ngắn.
Hình thức múa ít người từ 5 người trở xuống, có thời lượng tối đa 8 phút và chưa tham gia các cuộc thi, liên hoan nghệ thuật chuyên nghiệp.

hội đồng nghệ thuật đã lựa chọn ra mười hai thi sinh xuất sắc từ hai mươi sáu thi sinh tham dự đến từ chín đơn vị nghệ thuật công lập

Hội đồng giám khảo của các vòng sơ khảo và chung kết cuộc thi là các nhà quản lý nghệ thuật.
Các nghệ sĩ biên đạo múa có trình độ và uy tín trên cả nước như nghệ sĩ nhân dân Lê Ngọc Cường.
Nghệ sĩ nhân dân Nguyễn Hữu Từ, nghệ sĩ nhân dân Lữ Kiều Lê, nghệ sĩ ưu tú Trần Ly Ly, nghệ sĩ Nguyễn Ngọc Anh, nghệ sĩ nhân dân Phạm Anh Phương.
một là cái sức trẻ của các biên đạo trẻ từ nhiều miền miền núi có
Của các biên đạo trẻ từ nhiều miền, miền núi có.
Và Hà Nội có kể cả những biên đạo ở những lực lượng quân đội, công an vũ trang.
Cũng như là kể cả các biên đạo tức là đang là tự do.
Qua đó thì cho thấy rằng là các biên đạo trẻ rất hào hứng với những cái cuộc thi.
Để họ cũng muốn thể hiện cái tài năng của mình cũng như là cái cảm xúc của mình khi mà sáng tác ra một tác phẩm để mà phục vụ cuộc sống.
Nhiều đề tài từ múa dân gian dân tộc.
Múa dân tộc hiện đại, múa đương đại, rất nhiều thể loại ngôn ngữ đã được sử dụng.
Qua đó thì chúng tôi cũng nhận thấy rằng là cái sức sáng tạo của các biên đạo cũng đáp ứng được cái nhu cầu, cái hơi thở của cuộc sống.
Gần 30 biên đạo trẻ đã có những tiết mục dự thi sáng tạo đầy cảm xúc cho người xem.
Mỗi tác phẩm đều thể hiện được những sắc thái, diện mạo riêng của từng nghệ sĩ biên đạo múa.
Với phong cách giản dựng có cá tính, thủ pháp sáng tạo mới lạ và mạnh dạn.
Các tác phẩm phản ánh đa dạng mọi mặt cuộc sống từ nội dung tư tưởng, đề tài cho tới hình thức, ngôn ngữ thể hiện.
Nhờ sự đa dạng này mà đề tài cũng như cách thể hiện ngôn ngữ múa của các thí sinh có nhiều sáng tạo mới.
Nhiều thí sinh đã biết tận dụng lợi thế về vùng miền để đưa những nét văn hóa dân gian, tín ngưỡng địa phương, dân tộc.
Để thể hiện trong tác phẩm múa của mình như trong các tác phẩm Dệt sự tình của Đỗ Duy Đức, Khúc Nguyệt Cầm của Phạm Đắc Hải.
Khen ngược của Hoàng Thị Nguyệt.
Nhiều tích xưa được thể hiện bằng ngôn ngữ múa hiện đại hấp dẫn khán giả.
Ngoài ra có nhiều tác phẩm phản ánh những vấn đề mang tính hiện đại như tác phẩm Đồng nát của thí sinh Tạ Xuân Chiến.
Tác phẩm Những mối quan hệ của thí sinh Nguyễn Vũ Khánh.
tham gia biên đạo múa trẻ năm hai nghìn mười tám
Thì mình tham gia tác phẩm Khúc Nguyệt Cầm.
Mình muốn gửi đến bức thông điệp là.
Mình nói về những cô gái ngày xưa chơi đàn nguyệt.
Những cô gái ả đào ấy.
Thì cô luôn luôn mơ mộng được một chàng trai luôn luôn ở bên mình.
Vì lý do xã hội phong kiến cho nên là cô ấy không tìm tới được.
Và luôn luôn mộng tưởng rằng có một chàng trai luôn yêu thương mình.
Thông qua khúc nguyệt cầm mà cô nó gửi gắm cho chàng trai đó.
Đây là cái dịp mà để những người biên đạo trẻ chúng tôi.
Được gặp nhau, được cọ xát.
Và được trao đổi kinh nghiệm.
Thông qua cái công việc mà mình luôn luôn sáng tạo và tìm tòi.
Để tìm được cái gì đấy nó hay.
Mới cho cái công việc biên đạo của chúng tôi sau này.
Cuộc thi tài năng trẻ biên đạo múa toàn quốc.
Là một trong số rất ít cuộc thi được tổ chức.
Để các biên đạo trẻ có cơ hội giao lưu, trao đổi.
Học tập kinh nghiệm nhằm nâng cao thẩm mỹ cá nhân.
Trong sáng tác với nghệ thuật múa.
Đồng thời là cơ hội để mỗi biên đạo.
Được thể hiện những đam mê cháy bỏng.
Được trau dồi, hun đúc từ những nụ cười.
Và cả sự trăn trở để tạo ra những công trình.
Những tác phẩm múa có chất lượng, có giá trị thực tiễn.
Phục vụ đời sống tinh thần chung cho xã hội.
Và đóng góp cho sự phát triển của nghệ thuật múa Việt Nam.
Tôi muốn tham gia cuộc thi này là bởi vì là muốn cọ xát.
Và có nhiều kinh nghiệm hơn.
Và tôi đang có rất là nhiều những cái thử nghiệm.
Và về kết hợp múa đương đại này.
Với ví dụ các sản phẩm hip hop.
Hay là những cái sự phát triển khác để mang sự mới lạ về bộ môn.
Nên là tôi muốn lần này tham gia để thử.
Thử nghiệm những cái mà mình đã học hỏi.
Phát triển và nghiên cứu trong khoảng thời gian vừa qua.
Một cuộc thi rất là ý nghĩa.
Và nó là một cái cơ hội rất là quý giá.
Cho tất cả những biên đạo trẻ muốn thử sức mình.
Và ngoài ra nó còn cũng sẽ là nơi mang gần.
Cái nghệ thuật múa đến với cả công chúng hơn.
Thông qua cuộc thi có thể giúp các nhà quản lý đánh giá.
Thực trạng về lực lượng biên đạo múa hiện nay.
Để có cái nhìn đầy đủ hơn.
Từ đó đưa ra những giải pháp thiết thực hơn trong đào tạo.
Đầu tư, phát hiện, bồi dưỡng những tài năng trẻ.
Để tạo ra những công trình nghệ thuật có chất lượng nghệ thuật cao.
Đáp ứng nhu cầu thưởng thức của công chúng.
Và xây dựng định hướng cho sự phát triển chung.
Nghệ thuật biểu diễn Việt Nam hiện nay và tương lai.
Học viện Múa Việt Nam tác phẩm Giấc ngủ chưa lành.
Ban tổ chức còn trao 3 giải ba và 4 giải khuyến khích.
Cùng một số giải thưởng phụ nhằm động viên, khích lệ các biên đạo múa trẻ.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Đời sống văn nghệ tuần này của chúng tôi.
Mọi ý kiến đóng góp xây dựng chương trình.
Quý vị và các bạn có thể gửi về hòm thư.
Phongvanhoa@nhandan.org.vn hoặc có số điện thoại.
024 32 669 508. Còn bây giờ xin kính chào.
Và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình lần sau.